Từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Yên Bái xảy ra mưa rông diện rộng kéo dài nên lượng nước đổ về các hồ chứa ở mức cao.
Trước thực trạng đó, tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, Chi cục Thủy lợi, Phòng Nông nghiệp.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân các xã, phường, thị trấn, các đơn vị quản lý khai thác công trình hồ chứa thủy lợi, kiểm tra, rà soát, tiến hành tu sửa nhằm bảo đảm an toàn vận hành trong mùa mưa lũ.
Tỉnh Yên Bái yêu cầu các cơ quan liên quan kiểm tra rà soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn đê kè, hồ đập, hạ du hồ chứa, nhất là trong tình huống xả lũ khẩn cấp.
Chuẩn bị lực lượng vật tư, phương tiện, trang thiết bị, xử lý trọng điểm sung yếu về hồ đập.
Khẩn trương triển khai hoàn thành hoặc có phương án đảm bảo an toàn các công trình đang thi công, đặc biệt là các công trình xử lý sự cố do mưa lũ.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu lập quy trình vận hành, điều tiết hồ chứa nước, trình cấp có thẩm quyền thẩm định, phê duyệt.
Đặc biệt là đối với nhà máy thủy điện lớn như thủy điện Hồ Thác Bà, các nhà máy thủy điện đóng trên các con suối lớn.
Đối với các hồ chứa đã có quy trình vận hành, cần rà soát điều chỉnh quy trình vận hành hồ chứa phù hợp với quy chuẩn tiêu chuẩn hiện hành và tình hình thực tế.
Tổ chức thực hiện kiểm định an toàn đập, tính toán khả năng xả lũ của hồ chứa theo tiêu chuẩn thiết kế đập hiện hành.